Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham, đại diện chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đã tổ chức hội thảo giải pháp cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh thông qua các quy định hải quan và cơ chế thuế tại Việt Nam.
Theo báo cáo khảo sát về mức độ hài lòng của doanh nghiệp với ngành thuế và hải quan.
Năm 2016, chất lượng hệ thống chính sách của Việt Nam đã đi vào thực tiễn, phù hợp với các hoạt động của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin, khai nộp thuế điện tử đều tạo thuận lợi.
Đặc biệt đã rút ngắn được thời gian hoàn thuế giá trị gia tăng và việc tiếp cận thông tin cũng có nhiều chuyển biến đáng kể so với các năm trước.
Thuế giá trị gia tăng thì trong cái luật cũ chỉ quy định là gì? Hoàn thuế trước là 6 ngày, kiểm tra trước là 40 ngày. Nhưng từ khi cơ quan thuế ra quyết định hoàn thuế cho đến khi nhận được tiền hoàn thuế đôi lúc là cả hàng tháng á, không có quy định. Và bây giờ thì thông tư 99 của Bộ Tài chính đã quy định là gì? Trong 3 ngày làm việc, kho bạc phải hoàn thuế ngay. Và thưa các anh chị, gần đây nhất, mới cách đây mấy hôm thôi, Bộ Tài chính lại có tiếp thông tư không phải 3 ngày nữa, là trong vòng 2 ngày cơ quan thuế có quyết định hoàn thuế phải chuyển cho kho bạc, và trong vòng
Tuy những nỗ lực của chính phủ cũng như Bộ Tài chính đã đem lại nhiều kết quả tích cực.
Song bên cạnh đó vẫn còn tồn tại nhiều khó khăn vướng mắc khi mà gánh nặng thuế phí.
Vẫn đè nặng lên hoạt động của các doanh nghiệp, đặc biệt là chi phí không chính thức.
Khảo sát năm 2016 cho thấy có 34% doanh nghiệp cho biết có hiện tượng chi trả chi phí không chính thức.
Thậm chí tỷ lệ này ở các doanh nghiệp FDI còn cao hơn, lên đến 44.
Trước những vướng mắc còn tồn tại, cộng đồng doanh nghiệp châu Âu bày tỏ sự quan ngại đối với kiểm toán.
Hải quan và những quy định xử phạt sai sót liên quan đến hành chính trong kê khai thuế.
Việc đặt ra các điều luật để tận thu thuế và phạt nặng các lỗi hành chính sẽ làm xấu đi môi trường đầu tư vốn đã nhiều thách thức tại Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Để khuyến khích hoạt động đầu tư kinh doanh lâu dài tại Việt Nam.
Chính phủ và Bộ Tài chính cần nỗ lực hơn nữa trong việc cải thiện môi trường kinh doanh.
Tạo niềm tin cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư tại Việt Nam.